Đối với việc mà chúng ta thực hiện thu gọn âm đạo và thẩm mỹ tầng sinh môn.
Thì sau khi thực hiện cái việc này xong thì chắc chắn các bác sĩ sẽ dặn các chị em phụ nữ mình á là.
Giữ gìn vệ sinh khô sạch, tức là chúng ta sẽ làm sao đó để cho cái vùng tầng sinh môn này.
Nó sẽ không ở trong tình trạng ẩm ướt và nó bị vấy nhiễm.
Sau khi mà chúng ta vừa thẩm mỹ tầng sinh môn xong, có lẽ chúng ta sẽ hạn chế ngồi xổm.
Và đặc biệt là cái việc quan hệ tình dục sẽ được hạn chế ít nhất là trong vòng 8 cho tới 10 tuần lễ sau.
Thì cái việc quan hệ tình dục mới có thể được bắt đầu.
Và đặc biệt thì cho dù là có phẫu thuật đi chăng nữa và đang trong giai đoạn hồi phục.
Thì những cái bài tập chúng ta vẫn có thể thực hiện được.
Ví dụ như là bài tập mà tự mình co thắt hoặc là những cái bài tập mà có liên quan tới vùng hậu môn.
Thì mình vẫn thực hiện như bình thường. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Phẫu thuật tầng sinh môn đang dần trở nên phổ biến, không chỉ phục hồi các thương tổn do quá trình sinh đẻ mà còn giúp cải.
Thuật tầng sinh môn là một tiểu phẫu đơn giản. Tuy nhiên, đây là thủ thuật có xâm lấn, đòi hỏi bác sĩ thực hiện có chuyên môn cao, điều kiện phẫu thuật tốt để tránh những biến chứng có thể xảy ra. Vì vậy, chị em phụ nữ cần.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé